Năm 2009, tỉnh Phú Thọ triển khai dự án làm đường từ khu di tích Đền Hùng tới vườn quốc gia Xuân Sơn.
Với chiều dài hơn 54 km, đi qua bốn huyện và thành phố Việt Trì.
Để có mặt bằng phục vụ công trình, tỉnh đã có kế hoạch chuyển 33 hộ tại xã Hy Cương, thành phố Việt Trì tới nơi ở khác.
Tuy nhiên, 10 năm kể từ ngày triển khai công trình này, 33 hộ nơi đây vẫn chưa được đến nơi ở mới, dù họ đã nộp đủ tiền theo quy định.
Đây là phần đất nằm trong diện tích hơn 6.000 m hai đã được tỉnh Phú Thọ thẩm định xét duyệt cấp cho 33 hộ.
Khu 1 xã Hy Cương, thành phố Việt Trì từ năm 2009.
Sau hơn 10 năm, đến nay toàn bộ phần diện tích này vẫn toàn cỏ dại, keo, bạch đàn mọc um tùm.
Điều đáng nói, thời điểm đó, các hộ dân đã đóng đủ phí để được cấp đất theo quy định của hội đồng xét duyệt.
Nhưng 10 năm trôi qua, tiền đã nộp mà đất vẫn chưa được cấp khiến nhiều người dân bức xúc.
Chờ đợi lâu quá chúng tôi chưa có cái giấy tờ hợp lý, hợp lệ, hợp pháp.
Để cái giấy gọi là cái giấy quyền sử dụng đất ấy, thì để chúng tôi làm nhà cho con tôi.
Bởi vì là gia đình một nhà có 6 người, mong sao cho các cái cấp trên là coi là làm các thủ tục.
Để chúng tôi sớm được nhận lại cái quyền sử dụng đất mà chúng tôi đã đóng tiền cách đây hơn 10 năm.
Rất nhiều hộ dân nên là người ta cũng đang chờ cái đất này để là người ta là xây dựng nhà.
Người ta ở.
Trên cái đất mà đã được cấp và thu tiền đó, cho nên là trong cái thời gian mà chưa được cấp đất này.
Thì nhiều những hộ gia đình bây giờ người ta cũng rất là khó khăn.
Trao đổi với phóng viên, ông Hoàng Văn Giới, Phó Chủ tịch xã Hy Cường cho biết.
Việc 33 hộ dân đã nộp tiền 10 năm nay nhưng vẫn chưa được nhận đất khiến xã rất đau đầu.
Nguyên nhân việc người dân chưa được nhận đất là do trong quá trình Ủy ban Nhân dân thành phố Việt Trì.
Thẩm định hồ sơ xin giao đất tại đồi Phân Mùi thì có chủ trương của Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Phú Thọ về việc điều chỉnh quy hoạch tuyến đường Xuân Sơn Đền Hùng từ 70 m lên 200 m.
Thì xã đã làm tờ trình và đã làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố, với các sở của tỉnh.
Để cấp lại đất cho dân 33 hộ này để được có bìa đỏ để làm nhà ở.
Đến bây giờ chục năm nay mà chưa được cấp đất thì quá là ảnh hưởng đến người dân rồi.
Theo kết quả thẩm định.
Của Sở Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban Nhân dân thành phố Việt Trì đã lập hồ sơ xin chuyển mục đích.
Giao đất dự án nhưng nội dung hồ sơ chưa thống nhất, do vậy chưa đủ cơ sở để trình duyệt chuyển.
Mục đích giao đất. Mặc dù các cấp, các ngành của tỉnh Phú Thọ đã có động thái để hoàn thiện hồ sơ.
Cấp đất cho người dân, song nhiều người dân vẫn băn khoăn vì kiến nghị nhiều năm mà dự án vẫn chưa.
Được giải quyết. Rất mong các cấp chính quyền tỉnh Phú Thọ sớm có giải pháp cấp đất tái định cư.
Cho người dân để người dân ổn định cuộc sống.